Trong ngày hôm nay, thì số lượng người từ thành phố Đà Nẵng đi qua địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã tăng đột biến.
Để phòng ngừa dịch bệnh, địa phương đã cho tái kích hoạt một số trạm kiểm soát dịch bệnh ở các cửa ngõ.
Từ 14 giờ hôm nay, các trạm kiểm soát dịch bệnh ở các cửa ngõ như ga Huế, Hương Thủy, Phú Lộc đã được kích hoạt.
Người ra vào tỉnh buộc phải đo thân nhiệt, khai báo y tế. Các lực lượng chức năng tăng cường bám sát địa bàn.
Thu thập thông tin khách lưu trú, đồng thời nhanh chóng triển khai phân loại xét nghiệm nhanh những trường hợp nghi vấn.
Có tiếp xúc gần với hai bệnh nhân COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng, không để dịch lây lan ra rộng hơn.